Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác của Ủy ban Thường vụ Quốc hội làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh về việc thực hiện chính sách, pháp luật đối với cá nhân, tổ chức khai thác, nuôi trồng chế biến hải sản trong phát triển kinh tế biển gắn với bảo đảm quốc phòng an ninh.
Cà Mau là địa phương có vị trí đặc biệt quan trọng, là cực cuối của Tổ quốc với ba mặt giáp biển nên tiềm năng phát triển kinh tế biển, thủy hải sản khá toàn diện, cả về khai thác, nuôi trồng và chế biến.
Đây cũng là mũi nhọn kinh tế và là động lực thúc đẩy kinh tế xã hội của địa phương.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, đồng chí Đỗ Bá Tỵ đề nghị đoàn giám sát tổng hợp các đề xuất kiến nghị của tỉnh Cà Mau để báo cáo đầy đủ đến Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đồng thời đề nghị Cà Mau thực hiện một số vấn đề như tiếp tục quán triệt, triển khai đồng bộ có hiệu quả các nghị quyết của Đảng, văn bản pháp luật của Quốc hội, Chính phủ, nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh về phát triển kinh tế xã hội.
Tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền về nhiệm vụ phát triển kinh tế biển đảo gắn với tăng cường, củng cố quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc chủ quyền trong tình hình mới.
Tích cực rà soát, kiểm tra việc tổ chức thực hiện các chủ trương chính sách pháp luật để kịp thời tổng kết, điều chỉnh theo thẩm quyền hoặc kiến nghị để sửa đổi, bổ sung trên cơ sở thực tiễn tổ chức triển khai tại địa phương.
Lưu ý về cái chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020 và những nội dung phát triển kinh tế biển gắn với đảm bảo quốc phòng an ninh trong cái địa bàn của tỉnh. Vấn đề thứ hai là cần phải làm tốt công tác tuyên truyền về biển đảo, đẩy mạnh giáo dục, nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên và nhân dân cùng với lực lượng vũ trang trong nhiệm vụ phát triển kinh tế biển, đồng thời tăng cường củng cố quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc chủ quyền trong cái tình hình mới. Làm sao phải

đại hội đảng bộ tỉnh về phát triển kinh tế xã hội chính phủ nghị quyết đảng bộ tỉnh về phát triển kinh tế xã hội ngắn với tăng cường củng cố quốc phòng an ninh bảo vệ vững chắc chủ quyền trong tình hình mới